Thưa quý vị và các bạn, trước thông tin vào trưa ngày 18 tháng 7, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp Pho Việt ở xã Vĩnh Hồng, Bình Giang, tỉnh Hải Dương đang ăn bữa cơm trưa miễn phí tại bếp ăn tập thể thì phát hiện giòi bò ra từ miếng thịt, dẫn tới hàng trăm công nhân công ty bỏ việc.
Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Hải Dương đã có buổi làm việc trực tiếp với doanh nghiệp.

Theo quy định, đoàn kiểm tra Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Hải Dương đã tiến hành lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động của bếp ăn này và xử lý hành chính theo quy định.
Hiện Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh tiếp tục xác minh, kiểm tra, phát hiện các lỗi vi phạm để xử lý theo quy định.